Với hành vi trốn thuế, đối tượng Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long có ngành nghề kinh doanh chính là xây dựng nhà các loại, hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý điều hành và Kiểm đã chỉ đạo kê khai khống doanh số đầu vào quý 3 năm 2020 để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, cơ quan công an đã thu giữ được một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh tiếp tục điều tra mở.